Văn phòng Chính phủ vừa có thông tin báo chí liên quan đến những chỉ đạo của Chính phủ trong việc mua, tiêm vaccine cho trẻ từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi.
Theo đó, thì Bộ Y tế chủ trì phối hợp với các cơ quan, địa phương khẩn trương hoàn thiện chương trình phòng chống dịch COVID-19 giai đoạn 2022-2023, trình Chính phủ xem xét ban hành trong tháng 2 năm 2022.
Triển khai khẩn trương mua tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi theo nghị quyết riêng của chính phủ, tiếp tục cập nhật, sửa đổi, bổ sung, hoàn thiện các quy trình phác đồ.
Theo dõi y tế, chăm sóc, điều trị tại nhà đối với các trường hợp nhiễm covid 19, các ca bệnh nhẹ, trường hợp tiếp xúc gần.
Tiếp tục theo dõi sát sao, chủ động nắm chắc dự báo diễn biến của dịch, tuyệt đối không chủ quan, không để bị động bất ngờ trong ứng phó với biến thể Omicron.
Và các biến thể mới, chịu trách nhiệm cung ứng đầy đủ vaccine phòng covid 19.